Từ năm 2012, xã Chi Lăng Nam, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã chuyển đổi trên 50 hectare diện tích sản xuất kém hiệu quả sang làm vườn lập ao.
Trong đó có hơn 30 hectare trồng cây ăn quả. Mô hình trồng cây ăn quả cho giá trị kinh tế cao gấp 7 lần so với cây lúa.
Gia đình ông Nguyễn Đức Lê ở thôn An Dương chuyển đổi 0,5 hectare đất cấy lúa sang lập vườn trồng cam Vinh, cam canh, cam Bố Hạ.
Năm nay vườn cam của gia đình ông đã bước sang năm thứ tư. Năm trước gia đình ông thu được 7 tấn thì năm nay đã thu được 8 tấn cam.
Theo ông Nguyễn Đức Lê, giá bán trung bình các loại cam của gia đình ông là 30 triệu đồng một tấn. Như gia đình là bắt đầu làm cái vườn này từ năm 2013.

năm trước gia đình ông thu được bảy tấn cam của gia đình ông là ba mươi triệu đồng một tấn
Và thứ tư nữa là giống. Tuy nhiên, quy mô trồng cam ở xã Chi Lăng Nam vẫn trồng theo phương pháp truyền thống nên giá bán thấp hơn so với một số nơi cùng địa phương.
Trước thực tế này, để nâng cao giá trị nông sản, đồng thời xây dựng thương hiệu mỗi xã một sản phẩm sạch.
Trong thời gian tới, xã Chi Lăng Nam sẽ quy hoạch và xây dựng vùng trồng cam theo quy trình VietGAP.